các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chuyên gia, thị trường bất động sản tại Việt Nam đang có sự chuyển hướng mạnh mẽ.
Bên cạnh những loại hình đầu tư truyền thống, sản phẩm bất động sản cho thuê cũng đang thu hút mạnh các nhà đầu tư dài hạn.
Sau một thời gian chững lại, thị trường này đang có dấu hiệu hồi phục và tăng trưởng khá tích cực.
Trong năm 2017 và 2018, 19 thì chúng tôi kỳ vọng là các nhà đầu tư dài hạn sẽ là những cái yếu tố quan trọng trong thị trường bất động sản.
Thay vì các nhà đầu cơ ngắn hạn như năm 2015 và 2016.
Thì ở đây chúng ta thấy là các nhà đầu tư dài hạn thì sẽ tập trung vào mấy phân khúc.
Thứ nhất là phân khúc bất động sản cho thuê.
Thứ hai là các nhà đầu tư bất động sản vào các khu vực căn hộ nghỉ dưỡng, condotel.
Gần đây thì cũng có một cái phân khúc đầu tư nữa là đầu tư về văn phòng cho thuê và đầu tư các bất động sản thương mại.
Thì trong vòng khoảng một năm lại đây thì phân khúc này cũng thu hút khá là tốt các nhà đầu tư.
Khi nói đến bất động sản thương mại, văn phòng cho thuê đang là một điểm nhấn của thị trường.
Với sự phát triển mạnh mẽ của kinh tế xã hội, ngày càng nhiều các công ty doanh nghiệp mới được thành lập.
Kéo theo đó, nhu cầu sử dụng văn phòng cũng tăng cao.
Với cái nhu cầu của các tập đoàn lớn, đặc biệt là tập đoàn về tài chính, ngân hàng hay là công nghệ.
Thì cái nhu cầu của họ để mở rộng hay là thuê văn phòng thì thường là họ có những cái nhu cầu với cái mặt sàn khoảng 1.000 đến 2.000 mét vuông trở lên.
Ổn định và phát triển, đó là những gì phân khúc văn phòng cho thuê đang thể hiện.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nhận định, phân khúc này còn có thể phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Nếu như nhà đầu tư có thể tung ra những sản phẩm mới, phù hợp và thiết thực hơn với khách hàng.
Do cái tỷ lệ lấp đầy cũng đang ở con số tốt, dẫn đến là cái giá thuê của thị trường văn phòng A cũng có cái đã nhỉnh lên rồi.
Đó là dấu hiệu tốt để cho các chủ đầu tư họ tự tin hơn trong cái việc phát triển và xây dựng.
Hoàn thành sớm những cái dự án tòa nhà văn phòng hạng A để đưa vào khai thác cho thuê.
Hơn nữa, việc các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư.
Tại Việt Nam. Cùng với đó, các chuyên gia ngoại quốc đến sinh sống và làm việc tại nước ta ngày một tăng.
Những yếu tố này đã và đang tạo điều kiện cho thị trường nhà cho thuê phát triển mạnh ở phân khúc căn hộ cao cấp.
Theo ông Dương Hoàng Bảo, Phó Giám đốc Bộ phận cho thuê thương mại Savills Thành phố Hồ Chí Minh nhận định.
Trong năm 2018, thị trường này có khả năng chứng kiến giá thuê với chiều hướng tăng nhẹ bởi nhu cầu cạnh tranh của thị trường.
Và khác với rào cản pháp lý của việc sở hữu căn hộ của người nước ngoài.
Việc thuê căn hộ dịch vụ cao cấp, dù là ngắn hạn hay là dài hạn thông qua một đơn vị tư vấn uy tín.
Hầu như không vướng phải khúc mắc nào, khiến phân khúc sản phẩm này càng phát triển.
Đồng thời, các chuyên gia bất động sản cũng cho rằng trong bối cảnh người có thu nhập trung bình thấp chiếm số đông như hiện nay.
Việc hình thành thị trường nhà giá rẻ cho thuê tại các thành phố lớn là rất cần thiết, góp phần giải quyết tình trạng thiếu nhà ở của người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại các thành phố lớn.
Nhu cầu thuê nhà ở của người dân hiện nay đang rất lớn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên thị trường cho thấy, quỹ nhà cho thuê lại đang quá hạn hẹp.
Đồng thời, các nhà đầu tư vẫn chưa thật sự hào hứng khi tham gia vào phân khúc này.
Theo các chuyên gia, trong bối cảnh người có thu nhập trung bình thấp chiếm số đông như hiện nay.
Thì việc hình thành thị trường nhà cho thuê là rất cần thiết, góp phần giải quyết tình trạng thiếu nhà ở của người dân.
Với cả cái tốc độ phát triển kinh tế của Việt Nam như hiện nay.
Và cũng như cái đời sống.
Cũng như thu nhập người dân hiện nay.
Thì cái việc là cái nhu cầu nhà cho thuê cho người có thu nhập trung bình là cực kỳ lớn.
Vì thực ra chúng ta phải nói rằng cái giá nhà chúng ta hiện nay quá cao.
Kể cả nhà ở xã hội.
Người mà tiết kiệm được 200 triệu hay 300 triệu với cả cái đồng lương thu nhập hiện nay là điều cực kỳ khó.
Chính vì vậy mà cái chuyện mà người ta chỉ có khả năng là thuê nhà.
Thuê nhà ở đây chẳng hạn thì đấy là cái mà nhu cầu rất lớn.
Vấn đề phát triển nhà ở cho thuê.
Không mới, từng được đề cập rất nhiều lần tại các cuộc họp các cấp, ngành liên quan đến phát triển nhà ở xã hội.
Cũng đã có nhiều giải pháp được đưa ra nhằm phát triển loại hình nhà ở này.
Nhưng đến nay mới chỉ có vài ba doanh nghiệp quan tâm đến nhà cho thuê trong dự án của mình.
Một con số quá khiêm tốn, chỉ như muối bỏ bể so với nhu cầu thực.
Kể cả các nước phát triển như Nhật Bản.
Và cũng như Mỹ.
Cũng như một loạt các nước châu Âu người ta làm gì có tiền người ta mua nhà đâu.
Người ta đều phải thuê nhà.
Chính vì vậy mà cái việc mà chúng ta.
Không có chính sách để thu hút các nhà đầu tư xây nhà cho người có thu nhập thấp và thu nhập trung bình thuê.
Thì đấy là một cái mà chúng ta vẫn đang bỏ ngỏ.
Thực tế hiện nay chúng ta mới chỉ có chính sách về xây dựng nhà ở xã hội cho thuê hoặc là thuê mua.
Còn chính sách để khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư xây dựng nhà cho thuê vẫn thiếu.
Lý do tại sao nó thiếu nhiều là do cái trung cấp và thấp cấp này.
Cái lợi nhuận đối với các doanh nghiệp nó rất thấp.
Cho nên người ta không quan tâm nhiều và người ta không mặn mà.
Cho nên chính vì lẽ đó mà nhà nước cần phải có một cái nhìn nhận và có những cái giải pháp.
Có những cái chiến lược, có những cái định hướng.
Khảo sát cho thấy thị trường nhà cho thuê đang phát triển chủ yếu theo hướng kinh doanh tự phát.
Ngắn hạn của các cá nhân, hộ gia đình và một số doanh nghiệp nhỏ.
Người dân sẽ vẫn cứ phải ở các cái nhà ở trong các cái khu nhà ở gọi là cấp thấp.
Hạ tầng không có, cháy nổ xảy ra không có đường thoát.
Trong các cái khu mà kiểu gọi tự phát thì lối vào khi chỉ 1 mét.
Gọi là thì thực ra làm sao có các cái hạ tầng gì.
Như vậy thì thực ra sẽ không đảm bảo về cái an toàn an ninh cho cái đời sống người dân.
Như vậy, nhu cầu thuê nhà tại Việt Nam đang rất lớn, nhưng thị trường hiện còn bỏ ngỏ.
Chưa khai thác được hết tiềm năng.
Ở góc độ thị trường, khi nhà ở cho thuê giá rẻ phát triển sẽ cạnh tranh trực tiếp với các khu nhà trọ hiện nay.
Và có thể là sản phẩm thay thế cho một số nhà thương mại giá rẻ.
Đồng thời, nếu tiếp cận được quỹ nhà cho thuê với giá hợp lý.
Người dân sẽ thay đổi quan điểm, thói quen về sở hữu nhà ở, góp phần giải quyết vấn đề nhà ở cấp bách hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường bất động sản cho thuê đang có nhiều dư địa và đang trên đà phát triển mạnh.
Tuy nhiên, để đảm bảo việc sinh lợi bền vững.
Các nhà đầu tư cần có sự cẩn trọng và đánh giá chi tiết khi tham gia vào thị trường này.
Khi tiếp cận một dự án bất động sản.
Tính pháp lý luôn là yếu tố quan trọng bậc nhất trong quyết định của mọi nhà đầu tư thông minh.
Điều này sẽ giúp nhà đầu tư tự bảo vệ túi tiền của mình, tránh khỏi các rủi ro không đáng có.
Về đầu tư dài hạn để cho thuê thì các cái pháp lý nó cũng rất là khá là minh bạch.
Cũng pháp lý rất là ổn định, tại vì họ mua căn hộ để họ cho thuê đầu tư trong tương lai.
Nhưng mà tuy nhiên đầu tư về khu vực văn phòng thương mại.
Thì các nhà đầu tư cũng nên chú ý về cái vấn đề về pháp lý của cái chủ đầu tư đó về vấn đề về thuế đất.
Các chủ đầu tư đã đóng thuế đất đủ cho 50 năm chưa?
Đối với các sản phẩm bất động sản cho thuê, năng lực và uy tín của chủ đầu tư dự án.
Cũng ảnh hưởng không nhỏ đến lợi nhuận và hiệu quả đầu tư lâu dài.
Đầu tiên vẫn phải tính yếu tố về pháp lý đã và cũng như tiến độ triển khai của chủ đầu tư.
Bởi vì cái việc này nó quyết định đến cái việc thanh khoản nhanh hay chậm của sản phẩm.
Bởi vì hiệu quả của bất động sản đầu tư nó sẽ là ở cái tính thanh khoản.
Thời gian thanh khoản, đương nhiên thanh khoản càng nhanh thì hiệu quả càng cao.
Bên cạnh đó, các nhà đầu tư cũng cần nắm vững và cập nhật những thông tin liên quan đến thị trường.
Bởi những chuyển biến mới có thể gây nên những tác động không nhỏ đến giá trị và sự ổn định.
Khi khai thác các dự án cho thuê trong tương lai.
Ở đây thì tôi có thể nói thêm đó là ví dụ như nguồn cung hoặc nguồn cầu.
Tại thời điểm mà dự án phát triển hoặc là hoàn thành.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái tính toán đầu tư của nhà đầu tư.
Và ví dụ như là giá thuê hay giá bán của các sản phẩm họ tung ra thị trường.
Tiếp theo là nhà đầu tư cũng sẽ quan tâm đến cái cấu trúc đầu tư, công năng của dự án nó có hấp dẫn hay không.
Và tiếp theo thì là các cái yếu tố truyền thống như là vị trí dự án hay là tiềm năng phát triển của dự án.
Hoặc là cơ sở hạ tầng, quy hoạch của dự án trong tương lai.
Một vấn đề đáng lưu ý, nguồn cung thị trường cho thuê hiện nay đang khá dồi dào.
Điều này tất yếu sẽ dẫn đến sự cạnh tranh vô cùng gay gắt.
Cẩn trọng và sáng suốt lựa chọn những sản phẩm phù hợp sẽ giúp nhà đầu tư giảm nguy cơ trượt giá.
Thua lỗ khi thị trường ngày càng bão hòa.
Nhà đầu tư tìm kiếm cơ hội cho thuê và tìm kiếm cơ hội sinh lời từ cái việc cho thuê bất động sản.
Thì tương đối là rộng lớn, bởi vì là chúng ta hiện nay là có cái nguồn cung khá là dồi dào rồi.
Do đó việc của các nhà đầu tư là lựa chọn cái sản phẩm nào mà có cái tiềm năng.
Thứ nhất là tiềm năng giữ giá tốt nhất, thứ hai là có cái khả năng sinh lời.
Từ cái việc cho thuê tốt nhất.
Như vậy, với nhiều ưu điểm và phù hợp với xu thế mới.
Các sản phẩm bất động sản cho thuê đang dần vươn lên và bùng nổ mạnh mẽ.
Các nhà đầu tư cần có những bước đi cẩn trọng và lựa chọn thích hợp.
Để có thể chinh phục được thị trường đầy tiềm năng này.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Com. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.